Cái harmonica ấy nó không đơn thuần chỉ là mình chơi theo gọi là chơi theo bài hát hay là ấy, mà nó như kiểu thể hiện như.
Kiểu là cái cảm xúc của mình luôn ạ. Mình như kiểu ca sĩ thì có thể hát đấy, hát để gọi là.
Truyền đạt cái cảm xúc mình vào câu nói, nhưng mà riêng với harmonica thì em có thể truyền đạt.
Cảm xúc đấy vào trong cái tiếng kèn này, như kiểu tiếng ngân nga của nó, em rất thích cái tiếng đấy.
Nếu mà chơi harmonica thì em sẽ cảm thấy là thoải mái hơn, thì nó cảm thấy như là nhẹ nhàng hơn ấy ạ.
Rất là vui, mỗi lần thổi thì cảm thấy rất là vui. Là có thể là kinh nghiệm chơi là tương tương đương nhau.
Cùng là 3, 4, 5 nhưng mà cái cảm xúc khi chơi là mỗi người chơi ra một cái phong cách khác nhau.
Rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình Muôn màu cuộc sống được phát sóng trên.
Kênh truyền hình Nhân dân. Quý vị và các bạn thân mến, những âm thanh du dương, nhẹ nhàng và êm ái của.
Chiếc kèn hát mô ni ca hay được còn gọi là chiếc đàn pi a nô bỏ túi đã làm mê đắm trái tim của biết bao con người. Và trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu thêm về cây kèn nhỏ mà có võ này nhá. Harmonica còn gọi là kèn hạc Pháp, kèn blues, là một nhạc cụ bộ hơi sử dụng trên toàn thế giới trong nhiều thể loại âm nhạc, đặc biệt là trong nhạc blues, nhạc dân gian Mỹ, jazz, nhạc đồng quê và nhạc rock and roll. Kèn harmonica ra đời vào khoảng những năm của thế kỷ thứ 12 ở khu vực châu Á, mãi đến thế kỷ thứ 17 mới được du nhập sang châu Âu và được người châu Âu phát triển.